Theo Tổng cục Thống kê, 4 tháng đầu năm nay, khách quốc tế đến Việt Nam ước đạt hơn 5,54 triệu lượt.
Tăng 29,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khách đến bằng đường hàng không tăng 26,3%, đến bằng đường bộ tăng 58.
Đến bằng đường biển giảm 12.
Trong 4 tháng đầu năm 2018, khách đến từ châu Á tăng 36% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách đến từ Trung Quốc tăng 39,7%, Hàn Quốc tăng 67,3%, Nhật Bản tăng 7%.
Khách đến từ châu Âu tăng 12,9%, trong đó khách đến từ Liên bang Nga tăng 13.
Vương quốc Anh tăng 11,1%, Pháp tăng 8,6%, Đức tăng 8%, Ý tăng 19.
Khách đến từ châu Mỹ tăng 13,4%, khách đến từ châu Úc tăng 12,9%.
Khách đến từ châu Phi tăng.
22,5. Doanh thu dịch vụ lưu trú ăn uống trong 4 tháng.
Ước tính đạt 172.000 tỷ đồng, tăng 9,5.
Doanh thu du lịch lữ hành 4 tháng ước tính đạt 12,9 nghìn tỷ đồng, tăng 26.
Tính riêng tháng 4 năm 2018, khách quốc tế đến nước ta đạt hơn 1,34 triệu lượt người.
1 so với tháng 3 năm 2018.
So với tháng 4 năm 2017, khách quốc tế tăng.